9 năm tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa tuyên phạt bị cáo Phạm Duy Anh về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng vào tháng 1 năm 2021, Phạm Duy Anh mua xe ô tô để chạy dịch vụ và dùng số điện thoại đăng ảnh xe trên mạng xã hội để tìm kiếm khách hàng.
Vào cuối tháng 4 năm 2021, thông qua mạng xã hội, Duy Anh đã quen với đối tượng tên là Phúc.
Phúc nói với cho Duy Anh biết việc đang tổ chức cho người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để qua Campuchia làm việc.
Vào ngày 6 tháng 5 năm 2021, Duy Anh đã nhận chở ba người Trung Quốc vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường đi, khi đến khu vực đèo Nại, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên thì bị lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện.
Theo kết luận điều tra, từ ngày 2 tháng 5 đến ngày 6 tháng 5 năm 2021, Duy Anh đã chở 11 người vào sâu trong nội địa Việt Nam.